Dấu hiệu gì? Nếu như trẻ nó mệt quá, nó cứ nằm lừ đừ hoài không có chơi, ngủ rất là nhiều, hoặc là trẻ nó ho mà nó hoàn toàn là không ăn uống gì được hết, tức là ho, cơn ho dài quá không thể ăn uống được, hoặc là trẻ nó mệt, nó ho mà nó lả người ra, ha, vã mồ hôi lả người ra, hoặc là nếu như mà trẻ ăn á, cái gì cũng ói ra hết, hoặc là trẻ tiêu chảy quá nhiều. Tức là những cái dấu hiệu đó là những dấu hiệu nặng, thở mệt, thở dốc, đi làm đi tới đi lui là không có đi được, thì đó là những cái dấu hiệu là cần phải mang trẻ tới bệnh viện ngay. Trong trường hợp trẻ là F0 được điều trị tại nhà, cha mẹ cần chăm sóc và quản lý chặt chẽ bởi trẻ chưa biết cách tự chăm sóc bản thân. Nhiều trẻ nhỏ thì chưa biết nói, chưa biết thể hiện những khó chịu của cơ thể. Do đó, cha mẹ cần quan sát kỹ lưỡng, nếu con có biểu hiện nặng, cần đưa trẻ đến ngay các bệnh viện được phép điều trị F0 để được cấp cứu kịp thời, tránh biến chứng nguy hiểm đến tính mạng. Hệ thống Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh là địa chỉ uy tín về khám chữa bệnh với đội ngũ chuyên gia, bác sĩ hàng đầu, trang thiết bị hiện đại cùng các phác đồ điều trị hiệu quả, khoa học, mang đến dịch vụ khám, điều trị, chăm sóc sức khỏe cao cấp, toàn diện với chi phí hợp lý. Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.